Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Và Nghị định số 100/2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Và đường sắt có hiệu lực. Đây là văn bản luật sau khi ra đời lập tức có hiệu lực thực thi.
Và chính Nghị định 100 đã phát huy hiệu quả trong việc ngăn ngừa người sử dụng rượu bia.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu sâu hơn.
Những quy định đang có tác động trực tiếp tới đời sống xã hội này.
Theo nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới, tác động của rượu bia lên hệ thần kinh.
Của người điều khiển phương tiện là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Và thường hậu quả để lại rất nặng nề.
Theo thống kê, có 36,2% tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia trong những vụ do nam giới gây ra.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới thì rượu bia là nguyên nhân của 30 loại bệnh.
Nguyên nhân của 200 loại bệnh và là cái nguồn gốc của 30 loại bệnh chính thức.
Vì vậy mà việc mà sử dụng rượu bia lâu dài và với cái liều lượng không khoa học thì sẽ gây ra cái hậu quả rất nghiêm trọng.
Đặc biệt là các cái bệnh về liên quan đến thần kinh.
Trong đấy thì cái cồn chính là một cái chất mà gây ung thư và nó gây ra là một nguyên nhân của gây ra một trong những 6 cái loại ung thư mà hiện nay phổ biến tại Việt Nam.
Cùng với việc đưa 13 điều cấm vào luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nhiều mức xử phạt vi phạm giao thông được tăng nặng.
Lần đầu tiên người đi xe đạp vi phạm nồng độ cồn sẽ bị xử phạt cao nhất tới 600.000 đồng.
Với tài xế ô tô, mức phạt tối đa 40 triệu.
Tài xế xe máy 8 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 24 tháng.
Hà Nội sau một tuần ra quân thực hiện Nghị định 100 và luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xử lý hơn 2.000 trường hợp.
Trong đó có 84 trường hợp đối với người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Và 14 trường hợp xử lý ở mức độ 3, mức cao nhất.
Nghị định 100 ra đời đã tác động rất lớn đến đa số người tham gia giao thông.
Các điều khoản của nghị định mới tăng nặng mức xử phạt vừa ban hành lập tức có hiệu lực.

Điều này quá đáng phấn khởi. Và hôm nay có thể nói rằng là chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng đây là một cái đạo luật đem lại cái niềm vui hạnh phúc cho nhân dân.
Tôi nghĩ rằng chúng ta không phải băn khoăn gì.

Ra thì nó còn là cái sự hạnh phúc của gia đình nữa. Một người bị say rượu, tai nạn, ví dụ ở trên mặt tôi.
Đây có một cái vết này cũng là một cái lần say là ngã là đập mặt xuống cái đường.
Và tôi không bao giờ tôi tẩy sẹo để bởi vì luôn luôn nhận thức là nhìn mỗi lần buổi sáng.
Đánh răng rửa mặt là luôn luôn nhắc mình là hôm nay nếu mà uống thì nên lựa chọn một cái cách an toàn.
Hiện nay có hơn 30 nước cấm sử dụng rượu bia hoàn toàn.
Có thể cấm toàn bộ các nhóm, cấm với lái xe chuyên nghiệp hoặc chỉ cấm với người dưới 21 tuổi.
Đại diện Bộ Y tế cho rằng việc đưa ra quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển ô tô là không.
Là hoàn toàn phù hợp với pháp luật quốc tế, phù hợp với thực tiễn thực thi pháp luật tại Việt Nam trong thời gian qua.
Đây cũng là một trong những phương án mà chính phủ trình, tuy nhiên lại là một cái mà đề xuất rất là mạnh mẽ.
Từ phía các vị đại biểu Quốc hội khi phát biểu góp ý đối với dự án luật này tại nghị trường.
Thì rất nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị phải lựa chọn phương án là.
Nghiêm cấm việc mà điều khiển phương tiện giao thông, tất cả các loại phương tiện giao thông mà có nồng độ cồn trong máu hoặc là khí thở.
Và đây là một cái phương án mà Quốc hội bỏ phiếu lần hai việc thông qua toàn bộ nội dung của luật thì được 83.
Và lần này Quốc hội lại thêm một tràng pháo tay nữa và các vị đại biểu Quốc hội thì đã chia sẻ với chúng tôi rằng.
Đây là lần đầu tiên mà một dự án luật có cái sự mà ủng hộ mạnh mẽ từ phía các đại biểu Quốc hội đối với cả những cái vấn đề bức xúc của xã hội.
Số liệu thống kê của Bộ Giao thông Vận tải 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Tai nạn thương tích nói chung và tai nạn giao thông nói riêng liên quan đến nồng độ cồn đã giảm sâu so với các năm trước.
Đặc biệt, số liệu báo cáo của Bộ Y tế cho thấy số ca cấp cứu do tai nạn giao thông đã giảm 18,2% so với kỳ Tết Kỷ Hợi 2019.
Riêng ngày mùng 4 Tết giảm 23.
Đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho rằng luật ra đời đã tác động tích cực đến việc phòng tránh tai nạn giao thông và bảo vệ sinh mạng con người.
Và đây là cơ hội để mọi công dân nhận thức rõ ràng đã lái không uống. Thứ vừa dự báo vừa căn cứ vào kinh nghiệm của rất nhiều quốc gia. Tôi nói luôn như này, ở Nga từ trước năm 2013 bằng không tất. Và đấy là một cái người ta nói là một cái quy định mà cứu sống hàng chục ngàn người Nga.
Tuyệt vời để tất cả mọi công dân nhìn thấy một cái ranh giới rất rõ ràng, minh bạch là đã chuẩn bị lái thì đừng có bất kỳ cái gì ngậm vào mồm mà có tí cồn cả.
Đầu tiên nó sẽ giảm thiểu cái số đối tượng vi phạm khi tham gia giao thông.
Có quy định này sẽ giảm thiểu cái số lượng vi phạm ngoài đường đi.
Thì lúc đó những đối tượng vi phạm sẽ bị phát hiện và xử lý.
Càng nhiều thì luật pháp càng nghiêm và giao thông nó càng an toàn.
Khi chế tài xử phạt vi phạm về nồng độ cồn tăng nặng mức phạt.
Nhiều ý kiến cho rằng sẽ phát sinh tiêu cực.
Để giám sát lực lượng thực thi nhiệm vụ thực hiện đúng trách nhiệm của mình, bỏ qua lỗi vi phạm.
Kiểm tra chéo tránh tiêu cực khi làm nhiệm vụ là một trong những giải pháp đưa ra.
Để chính người dân được giám sát lực lượng chức năng.
Thông tư số 67 ra đời, quy định về thực hiện dân chủ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông ra đời.
Trong đó quy định rõ minh bạch quyền và nghĩa vụ giám sát của công dân.
Đây là một buổi tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông số 14 công an thành phố Hà Nội.
Điều dễ nhận thấy là hoạt động xử lý vi phạm được một số người dân ghi lại hình.
Tôi đánh giá đây là một quy định rất là tốt, giúp cho lực lượng công an công khai và minh bạch khi xử lý vi phạm.
Theo tôi là giám sát mình là người dân vì lực lượng chức năng làm việc.
Thì mình cũng phải nên giám sát vì có giới hạn mức độ thôi.
Theo thông tư 67 của Bộ Công an.
Người dân sẽ có 5 hình thức giám.
Sát đối với lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có quy định là người dân có quyền ghi âm, ghi hình hoặc quan sát trực tiếp lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Người dân được phép ghi hình, quay phim lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên thì căn cứ vào thông tư thì khi mà người dân ghi hình thì phải đảm bảo là không ảnh hưởng đến cái việc mà lực lượng chức năng khi đi làm nhiệm vụ.
Việc kiểm tra thực hiện thông tư nhằm bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan.
Tổ chức và cá nhân, phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong hoạt động bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng khẳng định sẽ xử lý nghiêm tình trạng vi phạm của lực lượng chức năng nếu phát hiện vi phạm có căn cứ.
Về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có nêu rõ trách nhiệm của người đứng đầu các đơn vị cảnh sát giao thông nếu để xảy ra sai phạm và tiêu cực.
Thông tư số 67 của Bộ Công an ra đời.
Cho phép người dân ghi âm, quay phim, chụp ảnh lực lượng chức năng trong khi làm nhiệm vụ là một trong những giải pháp minh bạch thông tin.
Trong thời gian tới, Nghị định 100 sẽ tiếp tục được triển khai như thế nào để thực sự đi vào đời sống?
Tạo sức gian đe và điều chỉnh thói quen cũng như hành vi của người tham gia giao thông.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn Thiếu tá Đào Việt Long.
Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội. Mời quý vị theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa đồng chí, cái vấn đề mà xử phạt vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông không phải là bây giờ mới có.
Mà là đã có từ rất lâu rồi.
Tuy nhiên là đến bây giờ khi mà Nghị định 100 và luật phòng chống tác hại của rượu bia ra đời.
Thì đã giải quyết những cái khó khăn gì, bất cập gì trước đây mà lực lượng chức năng gặp phải khi mà xử phạt những cái vi phạm này ạ?
Có thể nói là Nghị định 100 hay luật phòng chống tác hại rượu bia ra đời cái thời điểm này.
Thì nó thay đổi hoàn toàn cái nhận thức và ý thức của người tham gia giao thông.
Đặc biệt là khi mà luật đã quy định là từ mức 0 trở lên là người điều khiển phương tiện xe cơ giới cũng đã bị xử lý rồi.
Thì trong những ngày đầu ra quân thì chúng tôi nhận thấy rằng là một bộ phận rất là lớn người tham gia giao thông.
Đặc biệt là lái xe ô tô từ loại từ 5 chỗ trở lên đến ô tô vận tải hành khách cũng như là ô tô tải.
Thì đặc biệt là đối với khi mà khảo sát và khi mà đánh giá số liệu.

Số lượng mà người điều khiển phương tiện xe ô tô mà vi phạm về nồng độ cồn thì đã giảm rõ rệt.
Có thể nói rằng là trong những ngày đầu ra quân thì được sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Chúng tôi thấy rằng là cái ý thức chấp hành của người dân rất là tốt so với cả thời gian trước.
Và quần chúng nhân dân và mọi người cũng rất là vui vẻ và hợp tác.
Và đối với cả những cái trường hợp mà chúng tôi xử lý theo chuyên đề thì cũng là người dân thì cũng phối hợp hơn.
Thì ngay cả những trường hợp mà khi mà người dân mà không sử dụng rượu bia thì người ta cũng vui vẻ, người ta thử thử máy.

Máy đo nồng độ cồn là một trong những cái thiết bị vô cùng quan trọng để có thể xác định cái vi phạm của người điều khiển phương tiện khi mà tham gia giao thông.
Vậy thì người dân rất là băn khoăn rằng là những cái máy đo nồng độ cồn như thế này đã được theo cái tiêu chuẩn, được sản xuất theo cái tiêu chuẩn như thế nào.
Để sử dụng cho lực lượng.
Cảnh sát giao thông, bởi vì hiện nay thì trên thị trường có rất là nhiều các cái máy đo nồng độ cồn.
Và người dân có thể mua một cách rất là dễ dàng và tự test lại cho mình.
Có thể nói rằng là lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội cũng như là lực lượng giao thông cảnh sát giao thông ở các địa phương khác.
Thì đã được sự quan tâm của Bộ Công an và Cục Cảnh sát Giao thông.
Chúng tôi trang bị những máy đo nồng độ cồn ở những nước tiên tiến.
Mà chúng tôi và được Cục Cảnh sát Giao thông và các cơ quan chức năng khác kiểm định về chất lượng.
Mà không chỉ có là mỗi một tổ công tác sau khi mà đi công tác về.
Thì tất cả các máy đó đều được kiểm tra cẩn thận.
Và chúng tôi đều đưa đi kiểm định thường xuyên để đảm bảo được tính khách quan.
Minh bạch cũng giống như là cái hiệu quả của máy đo nồng độ cồn.
Thì khuyến cáo của tôi đối với cả người tham gia giao thông.
Là khi chúng ta tham gia giao thông thì tuyệt đối chúng ta không sử dụng rượu bia. Và.
Và một lần nữa tôi nhấn mạnh là không có máy đo nồng độ cồn nào chính xác.
Bằng chính người điều khiển phương tiện.
Khi người ta tham gia giao thông, khi người điều khiển phương tiện.
Chúng ta không sử dụng rượu bia, kiên quyết không sử dụng rượu bia thì chúng ta biết rõ tình trạng sức khỏe và tinh thần của ta nhất.
Bởi vì chúng ta phải biết rằng là sự tác động của rượu bia lên đến hệ thần kinh của người điều khiển phương tiện.
Thì nó là một trong những cái yếu tố mà nguyên nhân tiềm ẩn dẫn đến cái vụ va chạm giao thông.
Và những cái vụ va chạm giao thông đối với người điều khiển mà sử dụng rượu bia.
Thường gây ra hậu quả rất nghiêm trọng.
Vậy thì để cho Nghị định 100 cũng như là luật phòng chống tác hại của rượu bia thực sự đi vào cuộc sống.
Thì trong thời gian tới đây, lực lượng chức năng là Công an thành phố Hà Nội sẽ triển khai những cái giải pháp gì?
Công an thành phố Hà Nội cũng như các lực lượng chức năng khác, chúng tôi thực hiện những cái chuyên đề.
Những kế hoạch cụ thể là về nâng cao hiệu quả đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong đợt cao điểm.
Có thể nói chúng tôi sẽ tập trung vào những cái tuyến đường chính và đặc biệt là những cái đường vành đai.
Những cái tuyến đường mà hay xảy ra ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Hơn nữa chúng tôi bố trí những cái chốt mà cao điểm ở trong nội thành cũng như ngoại thành.
Khi mà lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông rất là cao.
Tại những cái chốt này chúng tôi bố trí lực lượng cảnh sát giao thông phối kết hợp với công an quận, huyện và lực lượng thanh tra giao thông.
Không chỉ làm công tác chỉ huy điều khiển giao thông.
Và chúng tôi còn tập trung xử lý vào những cái hành vi là nguyên nhân dẫn đến ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Hơn nữa thì chúng tôi bố trí những tổ tuần tra kiểm soát lưu động để kịp thời để phát hiện ra những cái vấn đề.
Những sự cố trên đường thì kịp thời giải quyết để đảm bảo được cho quần chúng nhân dân đi lại thông suốt.
Tổ tuần tra kiểm soát này chúng tôi trang bị những công cụ hỗ trợ và đặc biệt là ví dụ như là máy đo nồng độ cồn.
Máy bắn tốc độ, vân vân để thực hiện những cái chuyên đề để xử lý những cái vi phạm trong cái thời gian hiện tại.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình Giao thông kết nối của truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.